Tại thành phố Cần Thơ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng với các bộ ngành trung ương.
Làm việc với lãnh đạo các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Nhân dịp về dự mừng Tết cổ truyền Chôl Chnam Thmây năm 2019.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những kết quả.
Mà các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng cho rằng khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang đối mặt nhiều thách thức.
Do biến đổi khí hậu, nguồn lực, cơ sở hạ tầng giao thông yếu kém.
Cũng như những khó khăn về sản xuất.
Do đó, các địa phương cần xác định rõ quan điểm chuyển đổi mô hình phát triển.
Quy hoạch sản xuất theo từng tiểu vùng, xu hướng chuyển dịch lao động.
Đặc biệt, các tỉnh thành cần chú trọng việc kết nối nội vùng và liên vùng.
Theo hướng thực chất, khả thi.

Nhất là sản xuất nông nghiệp.
b tổ chức quyết rõ mức giá cơ quan và nước dịch vụ y tế

Nâng cao giá trị sản.
Sản phẩm nông nghiệp khác là trên thứ gì? Và đặc biệt là tái cơ cấu ngành dịch vụ công nghiệp, kinh tế biển, dịch vụ logistics.
Những nghề như vậy phải thực hiện đồng bộ chứ không phải chỉ nông nghiệp không.
Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục nghiên cứu, đề xuất giải pháp đột phá trong nhiều lĩnh vực về kinh tế, văn hóa, xã hội.
Trong đó tập trung về lĩnh vực đất đai, quản lý tài nguyên nước, thu hút đầu tư, tạo động lực phát triển cho toàn vùng cũng như cả nước.
Đây cũng sẽ là cơ sở để chính phủ tổ chức sơ kết nghị quyết 120 về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đồng thời đề xuất những giải pháp kiến nghị trong từng lĩnh vực để Thủ tướng Chính phủ đề ra chủ trương, chính sách phát triển chung của cả nước.